Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin nhanh 20 giờ.
Liên quan đến vụ gần 200 học viên cai nghiện ma túy ở Sóc Trăng trốn trại.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng cho biết đã khởi tố vụ án.
Cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, do mâu thuẫn cá nhân về việc Nghi bị tố cáo sử dụng ma túy trong phòng.
Nên một nhóm học viên đã đánh gây thương tích cho 4 học viên khác ngay trong cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Lợi dụng việc này, một số học viên đã kích động các học viên khác đập phá tài sản, phá khóa phòng, cổng rào, đục tường để trốn ra ngoài.
Khi cán bộ quản lý cơ sở và lực lượng công an đến giải quyết, những học viên này đã tấn công khiến 4 cảnh sát bị thương.
Qua kiểm tra có 191 học viên đã trốn thoát ra ngoài và đến ngày 29 tháng 2 có 140 học viên được đưa trở lại cơ sở.
Năm bánh heroin là tăng vật trong chuyên án vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long, chú huyện Thanh Chương.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, qua huyện Diễn Châu.
Rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình để vận chuyển ma túy.
Sau một thời gian điều tra, đến khoảng 21 h 5 phút ngày 26 tháng 2, tại khu vực đường rẽ lên cao tốc Bắc Nam.
Đoạn Diễn Châu Nghi Sơn, công an huyện Diễn Châu phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, phòng 6.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt quả tang Tiến và Long đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra vào năm 2022 tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can gồm Lý Ngọc Thành, Chu Văn Huỳnh cùng chú thành phố Bắc Kạn.
Và Nguyễn Khắc Hùng, chú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Kết quả điều tra xác định năm 2022, dưới sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Linh.
Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Cạn.
Ba bị can trên là giáo viên dạy lái xe thuộc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Đã thu tiền học phí của học viên học lái xe hạng B2 khóa K46 số tiền 14 triệu đồng.
Cao hơn mức phí phải nộp là 10 triệu 600 nghìn đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Hoàng Văn Linh, Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai giáo viên dạy lái xe tại công ty này.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Tân Phú.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai 4 tổ công tác.
Tiến hành bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Nam, Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân.
Thái Văn Đại Việt, Nguyễn Thanh Tuấn, tất cả cùng chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Cùng nhiều tăng vật phương tiện được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng internet.
Nguyễn Quốc Nam đã tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số địa phương.
Cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua mạng.
Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau.
Bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.
Công an thành phố Thanh Hóa đã triển khai đồng bộ các giải pháp tuyên truyền.
Qua đó đã thu hồi 41 khẩu súng các loại, trong đó có 31 khẩu súng quân dụng.
Với những giải pháp quyết liệt và đồng bộ, chỉ tính riêng trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
đảm bảo an ninh trật tự tết nguyên đán giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn
Công an thành phố Thanh Hóa đã tuyên truyền vận động giao nộp thu hồi 41 khẩu súng các loại.
Hàng trăm viên đạn súng quân dụng và vũ khí thô sơ.
Trong đó có 31 khẩu súng quân dụng như AK, K59, K54, súng côn, súng bắn đạn ria.
Do các đối tượng hình sự thanh thiếu niên tự giác giao nộp.
Cùng với công tác tuyên truyền, công an thành phố Thanh Hóa đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an các phường xã.
Làm tốt công tác điều tra nắm chắc tình hình địa bàn.
Ra soát lập danh sách các cơ quan đơn vị tổ chức cá nhân.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã diễn ra hội nghị phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với bảo đảm an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên.
Đồng chí Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên, đồng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên Trần Lưu Quang nhấn mạnh.
Trong những năm qua, quán triệt thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Với sự vào cuộc của các bộ ngành, các tỉnh Tây Nguyên.
Sự tham gia tích cực của nhân dân, kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên có bước phát triển tích cực.
Giá trị văn hóa các dân tộc được bảo tồn, kế thừa và phát huy thế trận quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân.
Thế trận lòng dân được củng cố, an ninh trật tự được bảo đảm.
Tuy nhiên, phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên vẫn chưa tương xứng với vị trí, vai trò tiềm năng lợi thế của vùng.
Để phát triển bền vững Tây Nguyên, người dân có cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Củng cố vững chắc an ninh quốc phòng theo đúng mục tiêu, yêu cầu nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định ban hành đề án phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm rất đặc biệt về mọi mặt đối với địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Đã ban hành nhiều nghị quyết, kết luận.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các ban bộ ngành địa phương thống nhất đồng lòng, hành động quyết liệt.
Thực hiện cho được các quan điểm chỉ đạo, tập trung mọi biện pháp, nguồn lực, nỗ lực thực hiện có hiệu quả.
Các chủ trương giải pháp mới, đột phá để thực hiện các mục tiêu cụ thể trong đề án.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cấp ủy, chính quyền, cán bộ, đảng viên các tỉnh Tây Nguyên.
Huy động sức mạnh tổng lực thực hiện đề án.
Tận dụng các lợi thế để biến thành cơ hội phát triển, tự lực tự cường vươn lên.
Cấp ủy chính quyền các tỉnh phụ cận phối hợp chặt chẽ với các tỉnh Tây Nguyên trong triển khai đề án của chính phủ.
Tăng cường hợp tác, liên kết phát triển du lịch, hệ thống hạ tầng giao thông.
Thu hút đầu tư, khai thác hiệu quả điều kiện tự nhiên, nguồn nhân lực sinh thái sẵn có độc đáo của Tây Nguyên.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với các đơn vị nhằm triển khai công tác chuẩn bị các điều kiện.
Tổ chức hội nghị những người đứng đầu cơ quan quản lý xuất nhập cảnh và lãnh sự các nước ASEAN lần thứ 27.
Gọi tắt là DGICM 27 năm 2024.
Hội nghị đã công bố quyết định của lãnh đạo Bộ Công an.
Về việc thành lập ban tổ chức hội nghị DGICM 27.
Theo đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang làm trưởng ban tổ chức.
Quyết định thành lập các tiểu ban giúp việc phục vụ hội nghị.
Hội nghị DGICM 27 là cơ chế họp thường niên và luân phiên của Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao các nước trong khu vực ASEAN từ năm một nghìn chín.
Hội nghị là diễn đàn để các nước thành viên ASEAN trao đổi tình hình, những vấn đề cùng quan tâm.
Và chia sẻ kinh nghiệm trong công tác quản lý xuất nhập cảnh và lãnh sự.
Đưa ra các sáng kiến, biện pháp và cơ chế để tăng cường hợp tác xuất nhập cảnh trong khối.
Góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại của công dân và đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Việt Nam đã hai lần đăng cai tổ chức hội nghị DGICM, được tổ chức vào năm 2003 và năm 2009.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của hội nghị DGICM 27.
Thông qua hội nghị để đề cao vai trò tích cực của nước chủ nhà, thể hiện những nỗ lực của Việt Nam.
Trong xây dựng một ASEAN thống nhất, đoàn kết, phát triển bền chặt và toàn diện trong công tác quản lý xuất nhập cảnh và lãnh sự.
Đồng thời góp phần quảng bá, nâng cao hình ảnh đất nước Việt Nam và thu hút khách du lịch.
Thứ trưởng yêu cầu ban tổ chức và các tiểu ban giúp việc cần khẩn trương chuẩn bị nội dung, xây dựng kế hoạch cụ thể, chi tiết.
Phân công trách nhiệm rõ ràng đối với từng đơn vị, bảo đảm hội nghị được tổ chức đáp ứng các yêu cầu về đối ngoại.
Theo chủ trương hợp tác ASEAN của Đảng và Nhà nước, thể hiện tinh thần trọng thị, hiếu khách, văn minh, lịch sự, chu đáo.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho các đoàn đại biểu về dự hội nghị.
Theo dự kiến, hội nghị DGICM 27 được tổ chức từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 8 năm 2024.
Với sự tham gia của khoảng 150 đại biểu khách quốc tế và trong nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ.
Việt Nam Reha Dynamic.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chào mừng ngài Reha Denamek và các đại diện Thổ Nhĩ Kỳ sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trong bối cảnh hai nước vừa kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam đã làm việc với một số công ty Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhằm tìm hiểu các sản phẩm phục vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Với sự phát triển mạnh mẽ của Thổ Nhĩ Kỳ trong lĩnh vực này, Bộ Công an Việt Nam mong muốn ngài Reha Denamek.
Tiếp tục phát huy vai trò cầu nối, giới thiệu Bộ Công an Việt Nam, các doanh nghiệp hàng đầu Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong lĩnh vực công nghiệp an ninh, quốc phòng và thúc đẩy chuyển giao công nghệ, sản xuất các vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Và phương tiện phục vụ công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã dành thời gian tiếp.
Ông Reha Denamek cho biết, quan hệ song phương Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đã đạt được những thành tựu lớn, nhiều tập đoàn công ty lớn của Thổ Nhĩ Kỳ đã và đang đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chúc mối quan hệ giữa hai nước Thổ Nhĩ Kỳ và Việt Nam nói chung.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Thổ Nhĩ Kỳ nói riêng sẽ ngày càng phát triển tốt đẹp.
Thưa quý vị, việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK.
ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Năm 2022 của Bộ Chính trị khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đã cho thấy sự cố gắng quyết tâm linh hoạt của lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Và một trong số đó là việc thực hiện nghị quyết trong lĩnh vực khoa học kỹ thuật hình sự ở các địa phương đang gặp rất nhiều khó khăn.
Câu chuyện ở tỉnh Quảng Ninh sẽ làm rõ hơn nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Tỉnh Quảng Ninh xác định hiện đại hóa là yêu cầu tất yếu đặt ra cho lực lượng kỹ thuật hình sự.
Theo xu thế phát triển của xã hội và nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12.
Đây cũng là một trong những lực lượng được định hướng tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.
Theo chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hiện nay, cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ.
Thì hoạt động tội phạm công nghệ cao ngày càng diễn ra tinh vi, khó lường.
Trong khi đó, biên chế của phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh còn ít.
Một giám định viên đang phải đảm nhiệm nhiều hơn một phần việc.
Số lượng yêu cầu giám định trong một vụ việc ngày càng nhiều.
Thời gian gấp để kịp phục vụ điều tra.
Ngoài giám định, lực lượng này còn phải thực hiện công tác khám nghiệm hiện trường.
Kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Khối lượng áp lực công việc là rất lớn.
Thực tế này đòi hỏi quyết tâm cao.
Khắc phục mọi khó khăn, linh hoạt và sáng tạo.
Trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đại úy Bùi Thế Cường.
Là cán bộ phụ trách kỹ thuật hình sự duy nhất.
Ở công an huyện Hải Hà.
Vốn là điều tra viên của đội.
Nhưng do thiếu cán bộ làm công tác kỹ thuật hình sự.
Ở địa bàn miền núi hải đảo này.
Mà anh đã chuyển hẳn sang làm công tác giám định.
Gắn bó với công việc này hơn 5 năm qua.
Với anh, đây là yếu tố rất quan trọng trong quá trình điều tra.
Nên không ngừng nâng cao khả năng chuyên môn.
Để có thể đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên là.
Học hỏi những cái đồng chí mà đi trước.
Nếu mà có vấn đề gì mà khó khăn.
trong công tác khám nghiệp tiền trường
Chẳng hạn như là thu lượm các dấu vết đường vân.
Hay là dấu vết sinh học.
Thì chúng tôi sẽ trực tiếp hỏi.
Các đồng chí ở cấp phòng.
Và sẽ hướng dẫn trực tiếp.
Để làm sao mà thu mẫu cho nó đúng.
Đảm bảo yếu tố khách quan.
đặc biệt là những đồng chí ở cấp phòng

Ngoài này thì.
Các trang thiết bị.
Cũng được cung cấp.
Nhưng mà đôi khi thì cán bộ.
Cũng không phải là chuyên chuyên chuyên.
Về cái lĩnh vực này.
Đa số là cán bộ điều tra là kiêm nhiệm cái mảng này.
Cũng cần phải cử cán bộ.
Đi tập huấn bồi dưỡng thêm.
Để sử dụng những cái trang thiết bị mới.
Mà do Bộ Công an cấp.
Từ thực tế này.
Tại công an các đơn vị địa phương trong tỉnh.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết 12.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã quyết tâm hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự.
Về nhiều mặt.
Đặc biệt là về trang thiết bị.
và trình độ của cán bộ.
Đề xuất ấy, nó phải trúng.
Đúng không là lãng phí.
Và lưỡng dụng.
Mua một cái phương tiện này.
Phải nhiều lĩnh vực dùng được.
Chứ không phải rồi tràn lan lãng phí ra.
Cái thứ hai nữa là.
Cái quản lý tài sản.
Là phải chặt chẽ.
Theo lộ trình.
30.
Thì sẽ đầu tư cho.
Phương tiện thiết bị máy móc.
Cũng như là.
Duy trì cái hoạt động bình thường.
Thì cũng phải.
Lên đến 258 tỷ.
Còn ngay trước mắt thì.
Tỉnh cũng đã quan tâm đầu tư.
Cái ưu tiên cho hai lĩnh vực giám định mới.
Hơn 10 tỷ.
Ủy ban tỉnh hỗ trợ.
Giám định âm thanh.
Và giám định cháy nổ.
Những năm tiếp theo.
Theo lộ trình.
Thì chúng tôi.
Đến đâu chúng tôi lại đề xuất đến đó.
Với phương châm là.
Người trước súng sau.
Người phải được đào tạo.
Phải đủ khả năng.
Đủ năng lực.
Đủ quy.
Tiêu chuẩn quy định.
Để sử dụng.
Chứ không phải mua.
Xong để đấy.
Xong bắt đầu đi đào tạo.
Thì nó sẽ lãng phí.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Một bước đi được coi là táo bạo.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Khi triển khai thêm các lĩnh vực giám định mới.
Là giám định mô bệnh học.
Giám định cháy nổ.
Và 5 chuyên ngành hẹp.
Của hóa pháp lý.
Trong bối cảnh còn thiếu.
Về số lượng giám định viên.
Cũng như cán bộ chuyên môn cao.
Tuy nhiên, với quyết tâm mạnh mẽ.
Việc triển khai giám định kỹ thuật số điện tử.
Đã mang lại kết quả tích cực.
Giúp lực lượng điều tra.
Rút ngắn thời gian trưng cầu giám định.
Nhanh chóng củng cố chứng cứ.
Chứng minh tội phạm.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Phải nói là lực lượng khoa học hình sự.
Đóng góp một cái vai trò rất lớn.
Trong cái quá trình phá án của chúng tôi.
Có những cái vụ án, vụ việc.
Nhờ khoa học kỹ thuật hình sự.
Để chúng tôi là những cái manh mối.
Có những vụ đấy là những manh mối duy nhất.
và cái chứng cứ duy nhất để chứng minh tội phạm
Để giúp chúng tôi giải quyết những vụ án được.
Nhanh chóng và chính xác hơn.
Từ khi thực hiện lĩnh vực giám định mới đến nay.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã thực hiện hơn 120 vụ.
Với gần 2.000 yêu cầu giám định.
Giám định dấu vết sơn, nhựa, cao su.
Và giám định độc chất.
Giám định hơn 70 vụ.
Với gần 3.000 yêu cầu giám định.
Kỹ thuật số và điện tử.
Đến thời điểm hiện tại.
Lực lượng kỹ thuật hình sự Quảng Ninh.
Đã gần như hoàn thành tất cả các phần việc.
Theo phân cấp của Bộ và chỉ đạo của Đảng ủy.
Lãnh đạo công an tỉnh.
Theo tinh thần nghị quyết số 12.
Được Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đánh giá là chủ động.
Tổ chức được nhiều công trình phần việc.
Đẩy nhanh tiến độ hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự.
Hoàn thành lộ trình này sớm hơn.
So với công an các tỉnh thành trong cả nước.
Điều này cho thấy sự quyết tâm.
Tính chủ động của cấp ủy Đảng.
Khi chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết.
Trong bối cảnh đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Việc tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng.
Được xác định là yếu tố quan trọng nhất.
Ở tổ chức đảng của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Cấp ủy lãnh đạo đơn vị luôn nêu cao.
Tinh thần gương mẫu, đi đầu.
Dám đương đầu với khó khăn.
Nhiều phần việc trong công tác phải quyết định sớm.
Cấp ủy lãnh đạo đơn vị họp bàn ngay.
Để đưa ra giải pháp thực hiện.
Những đợt cao điểm.
Lãnh đạo đơn vị tham gia thực hiện nhiệm vụ.
Cùng cán bộ chiến sĩ.
Phải thực hiện đúng nguyên tắc.
Xây dựng Đảng tập trung dân chủ.
Phê bình và tự phê bình.
Mang tính xây dựng.
Và tham gia góp ý chân thành.
Và phải có ý chí tiến thủ.
Khó ở đâu thì hỏi đấy.
Chúng ta phải cầu thị.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái công tác chính trị tư tưởng.
Là một nhiệm vụ.
Cực kỳ quan trọng.
Thay đổi được cái tư tưởng nhận thức.
Và mọi người.
Vui vẻ nhận diện và đồng hành.
Và mọi người đều phải cố gắng.
Mà để thực hiện cố gắng được.
Phải gương mẫu từ cấp ủy lãnh đạo.
Và người đứng đầu phải gương mẫu.
Phải đi trước, phải làm cho anh em nó học tập, nó noi theo.
Cái mà thổi vào cái tư tưởng cho anh em.
Là cái danh dự.
Cái hai là cái cơ hội.
Cái thứ ba là phải có ý thức tự lực tự cường.
Tự phải khẳng định mình.
Tự phải hiện.

Thì phương tiện thiết bị và những người xung quanh hỗ trợ mình.
Thông qua các buổi sinh hoạt tri bộ định kỳ.
Đột xuất, mở rộng.
Và sinh hoạt chuyên đề hàng quý, họp giao ban.
Đơn vị thường tổ chức cho cán bộ chiến sĩ.
Nghiên cứu, học tập.
Quán triệt đầy đủ các chủ trương.
Đường lối quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Phân tích đánh giá tình hình an ninh trật tự.
Khó khăn, thách thức đặt ra.
Cho công tác của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Để chủ động.
Ngoài ra, đơn vị tăng cường.
Nắm bắt tư tưởng đảng viên.
Các tổ chức đảng đánh giá kết quả công tác.
Của từng cán bộ đảng viên.
Để giao nhiệm vụ cho phù hợp với năng lực sở trường.
Đồng thời cũng vào cuộc cùng.
Cán bộ đảng viên trẻ.
Giải quyết những nhiệm vụ khó khăn, phức tạp.
Bản thân chúng tôi là chiến sĩ trẻ.
Thì ngoài sự nỗ lực không ngừng của bản thân.
Thì phải thực ra thì còn phải.
Phải nắm bắt.
Để theo kịp với xu hướng thời đại.
Vì thế là trong quá trình thực hiện.
Chúng tôi sẽ không quản ngày đêm.
Và để nghiên cứu tài liệu.
Và tự mày mò.
Và để đáp ứng tốt nhất yêu cầu công tác.
Với quyết tâm của bản thân những chiến sĩ trẻ.
Chúng tôi thì sẽ phải là như một giải bài toán.
Phải làm sao để tìm ra đáp số.
Nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình.
Là phải luôn luôn học hỏi.
Luôn luôn tìm tòi.
Luôn luôn trau dồi kiến thức về chuyên môn.
cũng như kiến thức về xã hội của mình

Mình không đi sau đối tượng.
Không đi sau tội phạm.
Thứ hai là.
Với những phương tiện đã được trang bị.
Hiện tại tại đơn vị.
Thì chúng tôi cũng tìm tòi.
Và cũng phải khai thác.
Hết các tính năng tác dụng của phương tiện.
Để làm sao.
Các tính năng tác dụng của phương tiện đấy.
Phát huy hết cái khả năng.
Và cái chức năng của phương tiện.
Phục vụ tốt nhất cho công tác.
Giám định hiện tại.
Sau hơn một năm thực hiện.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Kỹ thuật hình sự.
Ở công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã cơ bản hoàn thành tất cả các nhiệm vụ.
phần việc theo đúng lộ trình hiện đại hóa đã phê duyệt.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Ở cấp huyện cũng không ngừng được tăng cường.
Kết quả này đã góp phần vào.
Thành tích chung của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong thực hiện nghị quyết 12.
Và góp phần vào lộ trình của Bộ Công an.
Trong việc hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự.
Trên toàn quốc.
Ngày hôm nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức.
Buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng.
Người phát ngôn đã khẳng định.
Bãi ngầm Tư Chính thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Liên quan tới việc Trung Quốc đưa tàu hải cảnh.
Hoạt động trong bãi ngầm tư chính.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Lập trường của Việt Nam.
Đối với bãi ngầm Tư Chính.
Là nhất quán.
Và đã được khẳng định nhiều lần.
Theo đó thì bãi ngầm Tư Chính.
Là một phần của thềm lục địa Việt Nam.
Và được xác lập hoàn toàn phù hợp.
Với Công ước Luật Biển của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam kiên quyết phản đối.
Mọi hành động vi phạm chủ quyền.
Quyền chủ quyền, quyền tài phán.
Đối với các vùng biển của Việt Nam.
Được xác lập hoàn toàn phù hợp với luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc.
về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi
1982. Việt Nam đang và sẽ.
Kiên trì bảo vệ các quyền.
Và lợi ích hợp pháp chính đáng trên biển của mình.
Bằng các biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Cũng tại buổi họp báo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo.
Về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta.
Trong thời gian tới.
Vào ngày hôm nay.
Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc công an quận Hai Bà Trưng.
Và công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.
Đã ngăn chặn tối đa thiệt hại về tài sản.
Và cứu được tất cả người dân sinh sống.
Trong ngôi nhà bị cháy.
Trước đó khoảng 2 giờ 51 phút.
Ngày 24 tháng 2.
Sau khi nhận được thông tin báo cháy.
Tại số nhà 357 ngõ Quỳnh.
Phường Quỳnh Lôi.
công an quận hai bà trưng
Thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hai Bà Trưng.
Nhanh chóng huy động lực lượng phương tiện.
Phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hoàn Kiếm.
Các lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Và nhân dân địa phương.
Tổ chức chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Đến 5 giờ 30 phút cùng ngày.
Dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Và cứu sống bốn người dân.
Đây là thành tích xuất sắc.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm cao độ.
Sự sắc bén về nghiệp vụ.
Và tính chuyên nghiệp.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
thuộc công an quận Hai Bà Trưng.
Và công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.
Phản ánh sự hiệp đồng.
Tác chiến chặt chẽ.
Giữa các đơn vị phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Ở cơ sở.
Qua đó tiếp tục khẳng định.
Sự mưu trí dũng cảm.
Của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ nói riêng.
Từ sự hiệp đồng chặt chẽ.
Và huy động tối đa lực lượng phương tiện chữa cháy.
Đã ngăn chặn tối đa thiệt hại về tài sản.
Và cứu được tất cả người dân sinh sống.
Trong ngôi nhà bị cháy.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Khen ngợi cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc công an quận Hai Bà Trưng.
Và công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Mong muốn các đồng chí phát huy kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa.
Trong công tác và chiến đấu.
Vì an ninh Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên.
Và hạnh phúc của nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 1 cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Đối với Phan Văn Chiến.
Thường trú tại quận 7.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 21 tháng 1.
Chiến vào cửa hàng trang sức.
Trong trung tâm thương mại.
Trên đường Đồng Khởi.
Phường Bến Nghé.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Lợi dụng lúc nữ nhân viên ra khỏi phòng.
Chiến đã lấy trộm ba vòng.
Trị giá khoảng 2,6 tỷ đồng.
Đến tối ngày 24 tháng 1.
Chiến tiếp tục vào cửa hàng thời trang.
Trong trung tâm thương mại trên.
Lấy trộm hai bóp cầm tay.
Một ví đựng thẻ.
Rồi cho vào túi sách.
Tổng giá trị tài sản khoảng 450 triệu đồng.
Từ tin báo của các bị hại.
Công an quận 1 đã khẩn trương.
Vào cuộc điều tra trích xuất hình ảnh camera.
Tại các khu vực mua sắm.
Ở hai cửa hàng trên.
Để truy xét kẻ gian.
Đến ngày 26 tháng 1.
Các trinh sát đã đưa Chiến về trụ sở.
Để làm rõ.
Tại cơ quan công an.
Chiến đã khai nhận hành vi phạm tội.
Và giao nộp toàn bộ tài sản đã chiếm đoạt.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.